Với 80 huy chương vàng tính đến thời điểm 19 giờ ngày hôm nay, đoàn thể thao Việt Nam tiếp tục có thêm một ngày vàng tại SEA Games 30 để tiếp tục cạnh tranh vị trí thứ hai trên bảng xếp hạng với đội tuyển Thái Lan.
Tiếp tục thi đấu bùng nổ trong ngày 9 tháng 12, tính đến thời điểm 19 giờ, các vận động viên đã có một ngày vàng bội thu khi mang về 14 tấm huy chương vàng, nâng tổng số huy chương vàng đạt được lên 80 tấm, vượt mục tiêu đặt ra 65 huy chương vàng trước khi Đại hội thể thao khu vực bế mạc 2 ngày.
Đặc biệt, cơn mưa vàng cuối ngày thuộc về đội tuyển vật cổ điển với 5 huy chương vàng của Nghiêm Đình Hiếu, Nguyễn Bá Sơn, Nguyễn Thị Xuân, Nguyễn Đình Huy và Bùi Tiến Hải. Bên cạnh đó cũng chứng kiến sự xuất sắc của aerobic và điền kinh. Cuối ngày hôm nay, nhiều nội dung chung kết điền kinh sẽ tiếp tục diễn ra, mang lại nhiều hy vọng vàng của đoàn Việt Nam.
Với những tấm huy chương vàng quý giá, đoàn thể thao Việt Nam đang ở vị trí thứ 3 trên bảng tổng sắp huy chương SEA Games 30, giành được tổng số 237 huy chương các loại, trong đó có 80 huy chương vàng, 74 huy chương bạc, 83 huy chương đồng.